Trên hành trình cách mạng của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chắt lọc, tổng hợp và kết tinh.
Những giá trị văn hóa của Việt Nam với văn hóa phương Đông và phương Tây.
Kết hợp giữa truyền thống và hiện đại, dân tộc và quốc tế.
Mà cốt lõi là sự kết hợp chủ nghĩa Mark Lenin với tinh hoa bản sắc văn hóa dân tộc Việt Nam.
Những điều ấy đã được đúc kết trong di trúc của người trước lúc đi xa.
Xây dựng văn hóa mở, kế thừa và phát huy truyền thống, tiếp thu chọn lọc tinh hoa của nhân loại.
Thực hiện lời dạy của Bác, nhiều năm qua, các loại hình văn hóa, nghệ thuật đã liên tục có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Làm giàu đẹp hơn cho kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà, nhưng vẫn gìn giữ, phát huy những bản sắc riêng.
Ở lĩnh vực sân khấu truyền thống, mỗi cá nhân, đơn vị đều đã và đang nỗ lực trong việc bảo tồn, phát huy và hội nhập quốc tế.
Đối với nhà hát trèo Việt Nam, với từng vở diễn, mỗi nghệ sĩ đều đau đáu trong mình tâm nguyện.
Làm sao có thể xây dựng nên những vở trèo hay, gói ghém ở đó hết thảy những tinh hoa của loại hình nghệ thuật đặc trưng vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nhưng vẫn có thể áp dụng một cách nhuẩn nhuyễn những tinh hoa, bước tiến của khoa học, nghệ thuật thế giới để chèo có thể ngày càng đến gần hơn với công chúng.
Ở đây nó là một cái bài toán tương đối cần phải kỳ công, cần phải có chiến lược thì mới có thể giải được cái bài toán này.
Làm cho văn hóa truyền thống sang trọng hơn lên nhưng không đánh mất bản sắc.
Bên cạnh đó nữa thì âm thanh là kích lên được. Ví dụ trước đây chúng ta đánh trống hoặc là hát thì không có.
Về cái đó thì ngày hôm nay chúng tôi cũng tận dụng công nghệ cái việc đó để chúng tôi đẩy kích lên những cái nốt nhạc.
Nó bóng bẩy hơn, nó đẹp hơn, nó đưa đến tai người ta, người nghe nó cảm thấy thuyết phục hơn.
Điện ảnh từ lâu được xem là một trong những công cụ tốt nhất giúp quảng bá văn hóa, thiên nhiên, con người Việt Nam đến với bạn bè thế giới.
Có thể khẳng định, đời sống điện ảnh Việt Nam hiện rất sôi động.
Với rất nhiều các liên hoan phim quốc tế, hoạt động giao lưu, trao đổi văn hóa được tổ chức trong những năm qua.
Mặc dù vậy, điều này cũng đặt ra nhiều thách thức với các nhà làm phim Việt trong việc tiếp thu có chọn lọc các cách thức làm phim hiện đại nhất của thế giới.
Để tạo ra các tác phẩm mang đậm dấu ấn văn hóa Việt.
Trong di chúc của Hồ Chủ tịch ấy, thì điện ảnh Việt Nam trong thời gian rất dài vừa qua đấy đã mang ra thế giới được cái hình ảnh.
Đất nước Việt Nam.
Hình ảnh của con người Việt Nam một cách rất rõ ràng.
Thì tôi nghĩ là cái văn hóa Việt Nam ấy nó rất sâu rộng, rất riêng biệt.
Nhưng làm sao đó phải chọn lọc nó đúng nó để kể với thế giới.
Phát huy tinh hoa và bản sắc của sân khấu truyền thống kết hợp với tinh hoa và bản sắc của sân khấu thế giới.
Thông qua thể loại kịch thì tác phẩm điện ảnh và tác phẩm sân khấu sẽ phát triển cực kỳ tốt.
Nó đã qua thời phát triển cực kỳ tốt.
Giờ nó đang lâm vào khủng hoảng. Và cái đấy thật là đáng tiếc.
Chứ giờ hơn lúc nào hết phải đặt lại cái vấn đề và đặt lại cái chiến lược để phát huy nó trong cái thời đoạn này.
Là thời đoạn kinh tế thị trường cực kỳ phát triển.
50 năm kiên trung thực hiện theo đúng di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong thời đại công nghiệp hóa, hiện đại hóa như ngày nay, văn hóa nghệ thuật Việt Nam phải cố gắng.
Để có thể hội nhập, không bị tụt hậu so với sự phát triển nhanh chóng của thế giới.
Cùng với đó là nhiệm vụ gìn giữ.
Bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa đặc trưng, thiêng liêng của dân tộc.